Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết chiến dịch chống phong trào Hồi giáo Hamas mà quân đội nước này đang triển khai tại dải Gaza diễn ra hiệu quả, đồng thời nhấn mạnh Israel không có kế hoạch tái chiếm đóng vùng lãnh thổ của người Palestine.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nêu rõ, nước này không tìm cách kiểm soát hay chiếm đóng dải Gaza, mà muốn mang lại một tương lai tốt hơn cho cả vùng đất này và Israel.
Ông cho rằng cần có một chính phủ dân sự hình thành ở dải Gaza. Israel muốn đảm bảo rằng sẽ không có cuộc tấn công nào giống như vụ việc ngày 7 tháng 10 lặp lại với Israel.
Do đó, nếu cần thiết, sẽ có một lực lượng đáng tin cậy tiến vào dải Gaza và xóa bỏ những mối đe dọa từ phong trào Hồi giáo Hamas.
Trước đó, ông Netanyahu từng đề cập rằng Israel sẽ chịu trách nhiệm đảm bảo an ninh tại Gaza trong một khoảng thời gian chưa xác định.
Mỹ, một đồng minh của Israel, phản đối nước này kiểm soát dải Gaza sau khi xung đột chấm dứt.
Đồng thời mong muốn chính quyền Palestine.
Hiện đang điều hành ở bờ Tây bị chiếm đóng, sẽ trở lại quản lý Gaza.